Năm 2019, bệnh sởi được cho là có nhiều diễn biến khá bất thường.
Bệnh này thường có số ca mắc gia tăng vào mùa đông xuân rồi giảm dần và hết vào mùa hè.
Nhưng thời điểm này đã là giữa hè mà vẫn có nhiều ca mắc.
So với năm 2014, mặc dù số ca mắc ít hơn nhiều.
Nhưng so với một số năm gần đây, số người lớn mắc cao hơn rõ rệt.
Sốt cao không hạ, ly bì, thậm chí nổi ban đến 2 ngày.
Anh Ngọc Anh, 29 tuổi, mới vào viện thăm khám và kết quả cho thấy mắc sởi.
Khi được hỏi lý do vào viện muộn, anh cho biết chỉ nghĩ mình bị sốt phát ban.
Chứ không từng nghĩ đã nhiều tuổi vẫn bị sởi. Sốt theo cơn mà không dứt, sau đó là dùng thuốc hạ sốt thì nó chỉ đỡ, xong nó lại lên cơn sốt khác. Sau là 2 hôm thì bắt đầu nó bắt nổi ban ở mặt. Lứa tuổi mình ngày xưa thì không được tiêm, mình có vaccine để tiêm. Lớn thì cũng không ai nghĩ ra mà để tiêm sởi, nghĩ tiêm trẻ con.
Hiện nay Trung tâm Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Bạch Mai đang điều trị cho hàng chục ca người lớn mắc sởi biến chứng.
Có thời điểm bệnh viện tiếp nhận tới hơn 10 ca sởi người lớn mỗi ngày.
Trong đó có nhiều trường hợp là phụ nữ có thai, người suy giảm miễn dịch.
Trước đó theo thống kê, trong tháng 5, số ca người lớn mắc sởi phải nằm điều trị tại trung tâm là khoảng 70 ca.
Phổ biến ở độ tuổi 25 đến 35, hầu hết các bệnh nhân đều chưa tiêm.
Tình hình sởi thì nó có cái đột biến là cái tỷ lệ mắc sởi người lớn lại rất là cao.
Và vì là người lớn.
Khi bị mắc sởi thì thường chủ quan và không nghĩ rằng là mình bị bệnh sởi.
Nên đến để khi rất là nặng có những biến chứng như là viêm đường hô hấp.
Viêm phổi này, nhiễm khuẩn huyết và thậm chí ca sởi mà có biến chứng viêm não màng não rất là nặng.
Các chuyên gia cho biết sởi bùng phát ở người lớn có thể là nguồn lây dễ dàng cho mọi người và trẻ em.
Ảnh hưởng đến miễn dịch cộng đồng.
Do người lớn về cái sự nhận thức của chúng ta về vấn đề sởi nó không nghiêm trọng.
Và bản thân có khi chính những người lớn chúng ta không nghĩ rằng là chúng ta.
Là có thể mắc sởi và có thể là nguồn lây cho mọi người và cho cộng đồng.
Chúng ta những người lớn cũng phải nên đến các phòng tiêm chủng vaccine để tiêm phòng.
Phòng bệnh là vô cùng quan trọng và biện pháp hữu hiệu nhất là tiêm vaccine.
Và bất kỳ người lớn nào nếu chưa từng mắc sởi hay chưa tiêm phòng.
Cần bổ sung mũi tiêm này càng sớm càng tốt.